Những ngày gần đây, lực lượng chức năng của tỉnh Đắk Lắk liên tiếp phát hiện các vụ phá rừng với quy mô lớn trên địa bàn.
Điều đáng nói là những kẻ phá rừng ngang nhiên đột nhập vào các vườn quốc gia, khu bảo tồn, rừng đặc dụng của tỉnh để khai thác gỗ quý hiếm.
Tình trạng phá rừng khai thác gỗ trái phép ở Đắk Lắk nói riêng và ở Tây Nguyên nói chung năm nay ngày càng nóng lên khi mới bước vào mùa khô năm 2019-2020. Vào những ngày cuối tháng 11 vừa qua, lực lượng kiểm lâm, công an huyện Krông Anna.